Chào mừng kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 để ghi nhận những công lao đóng góp của đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục.
Mới đây tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Công đoàn Giáo dục Việt Nam đã tổ chức tri ân và tôn vinh 168 nhà giáo tiêu biểu vượt khó vươn lên, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trước ban thờ danh sư Chu Văn An, Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng với các thầy cô giáo tiêu biểu đã dâng hương, báo cáo những nỗ lực cố gắng trong thời gian qua.
Đại diện của Bộ Giáo dục và Đào tạo bày tỏ sự trân trọng, ghi nhận và biết ơn những nỗ lực vượt khó của các thầy cô giáo đang công tác tại những địa bàn khó khăn, vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo đối với sự phát triển của nền giáo dục nước nhà.
Nhà giáo được tuyên dương năm nay là những tấm gương về công tác quản lý, giáo dục và đào tạo được bình chọn từ 63 sở giáo dục và đào tạo và gần 30 đơn vị là các trường đại học, cao đẳng trực thuộc bộ.
Các thầy cô đều là những tấm gương tiêu biểu đã tận tâm tận lực, vượt lên mọi khó khăn, nêu cao tinh thần trách nhiệm, nhiệm vụ giáo dục, góp phần làm nên thành quả của một nền giáo dục Việt Nam đang nhiều khởi sắc trong điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng bày tỏ hy vọng trong thời gian tới sẽ có nhiều hơn nữa sự chung tay chia sẻ để giảm bớt khó khăn cho các thầy giáo, cô giáo, đồng thời tin tưởng các thầy cô sẽ tiếp tục đem nhiệt huyết của mình để tạo nên sự thành công mới cho công cuộc đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục nước nhà.